Trước dự báo áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão và đang hướng vào khu vực Nam Trung Bộ.
Vào ngày hôm nay, UBND tỉnh Khánh Hòa đã có công điện khẩn yêu cầu các ngành địa phương trong tỉnh.
Chủ động triển khai công tác ứng phó với diễn biến thời tiết và tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Chính quyền các địa phương ven biển tiếp tục kêu gọi tàu thuyền, kể cả tàu du lịch còn hoạt động trên biển.
Khẩn trương trở vào bờ hoặc tìm chỗ tránh chú bão an toàn.
Thông báo cho ngư dân, các hộ nuôi trồng thủy sản trên các lồng bè, các tàu du lịch, các phương tiện đi lại trên biển.
Biết thời gian phải ngưng các hoạt động đánh bắt, vận chuyển, lưu thông trên biển kể từ 18 h ngày 25 tháng 10 cho đến khi kết thúc bão.
Ngưng hoạt động cáp treo Vinpearl qua vịnh biển Nha Trang kể từ 10 giờ ngày 26 tháng 10 cho đến khi tình hình thời tiết.
Trở lại bình thường.
Bên cạnh đó, các địa phương phối hợp với các đơn vị quản lý các khu neo đậu, tránh trú tàu thuyền.
Tổ chức hướng dẫn việc neo đậu, sắp xếp tàu thuyền tại các khu tránh trú, sẵn sàng lực lượng phương tiện cứu hộ cứu nạn.
Để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền.
Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các địa phương hoàn thành việc sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Khu vực nguy cơ lũ ống, lũ quét trước 10 giờ ngày 26 tháng 10.
Sở Giáo dục và Đào tạo Khánh Hòa đã lên phương án chuyển sang học trực tuyến cho học sinh trong hai ngày 26 và 27 tháng 10.